Vâng thưa quý vị, đúng 17 giờ 30 phút ngày hôm nay thì các thí sinh đã kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Và ngay lúc này thì tại trụ sở Bộ Giáo dục và Đào tạo thì đang diễn ra cuộc họp báo thông tin về kỳ thi tốt nghiệp này.
Rất nhiều vấn đề được đưa ra như công tác coi thi, vấn đề gian lận thi cử hay xử lý trường hợp để lọt đề thi.
Và phóng viên chúng tôi đã có những ghi nhận ngay sau đây. Tại buổi họp báo, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết kỳ thi đã kết thúc tốt đẹp với sự chuẩn bị kỹ.
Gửi cho người thân nhờ giải đề thi.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết công tác xây dựng đề thi, in sao đề thi đã được kiểm tra rà soát kỹ quy trình từ trước khi kỳ thi diễn ra.
Vấn đề bảo mật đề thi được đặc biệt quan tâm bằng cả sự đề cao trách nhiệm của con người và ứng dụng công nghệ.
Về đề thi được ra bám sát chương trình giáo dục trung học phổ thông, chủ yếu lớp 12, đảm bảo mục tiêu của kỳ thi, không xảy ra sai sót.
Ngoài mục tiêu xét tốt nghiệp, thí sinh có thể sử dụng kết quả thi này.
Để xét tuyển vào đại học.